Hà Nội dự kiến sẽ điều động khoảng 10.000 cán bộ giáo viên phục vụ kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Do đó các trường không cho giáo viên nghỉ mát hoặc làm việc khác trong thời gian diễn ra kỳ thi.
Hiện Hà Nội có khoảng gần 75.000 học sinh lớp 12, dự kiến khoảng 80.000 học sinh đăng ký dự thi.
Tính cả thí sinh tự do. Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông của Hà Nội được tổ chức tại 140 điểm thi.
Trên địa bàn 30 quận huyện thị xã, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội sẽ tăng cường công tác thanh tra.
Áp dụng các biện pháp kỹ thuật, quy định cụ thể trách nhiệm của từng bộ phận ở mọi khâu trong quy trình tổ chức kỳ thi.
Để hạn chế thấp nhất các sai sót và bảo đảm tốt nhất quyền lợi của thí sinh.